Bảo đảm dịp trước và sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, người dân thủ đô không bị thiếu nước cũng như việc sử dụng nguồn nước đảm bảo vệ sinh trong sinh hoạt hàng ngày.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra công tác vận hành, ứng trực công tác đảm bảo nước sạch trên địa bàn thủ đô tại Công ty nước sạch Hà Nội.
Cũng theo đánh giá, từ ngày 22 tháng 12 đến hết ngày 30 tháng 12 âm lịch, nhu cầu sử dụng nước sạch trên địa bàn thủ đô tăng cao.
Để đáp ứng nhu cầu ngay trong đầu tháng 12 năm 2019, Công ty nước sạch Hà Nội đã hoàn thành xong công tác đại tu định kỳ hàng năm.
Dây chuyển công nghệ xử lý nước của 12 nhà máy, trạm sản xuất nước trên địa bàn. Đồng thời thực hiện xúc xả toàn bộ mạng lưới cấp nước.
sẵn sàng phục vụ cấp nước tiêu nguyên đáng canh tí hai nghìn hai mươi
Ngoài ra, công ty còn bố trí nhân lực 24/24 để tiếp nhận thông tin phản ánh của nhân dân, doanh nghiệp trên địa bàn.
Về công tác cấp nước, an toàn nguồn nước, sẵn sàng sản xuất tối đa công suất khi có yêu cầu.
Sau hơn nửa tháng luật phòng chống tác hại rượu bia và Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực đã tác động tích cực đến đời sống của người dân.
Thời gian qua, cảnh sát giao thông toàn quốc đã vào cuộc quyết liệt xử lý vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100.
Với hơn 6.300 trường hợp vi phạm, xử phạt hơn 21 tỷ đồng.
Sau hơn nửa tháng thực thi, tình hình tai nạn giao thông đã có những chuyển biến tích cực, giảm cả ba tiêu chí.
Cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Với những tín hiệu đáng mừng, Thủ tướng Chính phủ đã ra chỉ thị tăng cường thực hiện luật phòng chống tác hại rượu bia và Nghị định 100.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Những ngày cận Tết Nguyên đán, không khí tại các siêu thị, chợ truyền thống, cửa hàng tiện lợi đều rất nhộn nhịp.
Đặc biệt, giá cả nhiều mặt hàng không có biến động lớn mà vẫn giữ được mức ổn định.
Để đáp ứng nhu cầu của khách hàng, năm nay các doanh nghiệp đẩy mạnh cải tiến mẫu mã.
Ra mắt nhiều sản phẩm chất lượng phù hợp với túi tiền của người tiêu dùng.
Giỏ quà Tết phổ thông có giá giao động từ 300.000 đồng đến 1.500.000 đồng một giỏ.
Các loại hạt phổ biến như hạt dưa, hạt bí, hạt dẻ, tùy vào từng loại mà có giá giao động từ 95 đến 290 đồng một kg.
Các mặt hàng như giò bò Vissan giảm còn 229 đồng một kg.
Do lội vít san có giá 205 đồng một kg.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán 2019.
Những ngày này, các loại tiền lưu niệm có in hình con chuột, linh vật của năm 2020 đang được ra bán ồ ạt.
Đặc biệt là tờ 2 đô la Mỹ có in hình chuột mạ vàng.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm, hiện tại Mỹ có in hình các con vật hoa văn lên tờ 2 đô la Mỹ rồi bán sang các nước khác.
Tuy nhiên, các ngân hàng ở Việt Nam không nhập khẩu loại này vì không có nhu cầu kinh doanh.
Vì vậy, Ngân hàng Nhà nước cũng khuyến cáo người dân nếu muốn sở hữu tờ 2 đô la Mỹ hình con chuột mạ vàng.
Người mua nên cân nhắc kỹ, bởi giao dịch ngoại tệ tại các địa chỉ không được cấp phép là vi phạm pháp luật.
So với các phân khúc khác trên thị trường bất động sản, trong vài năm trở lại đây, căn hộ dịch vụ luôn duy trì được mức tăng trưởng tốt, ổn định.
Tuy nhiên, trong quý 4 năm 2019, phân khúc này đã có diễn biến bất thường. Các nhà đầu tư cần cẩn trọng với diễn biến này.
Quý 4 năm 2019, các chỉ số của phân khúc căn hộ dịch vụ từ công suất, giá thuê đều có sự giảm sút so với quý trước và năm trước.
Sự suy giảm này thể hiện rõ nét nhất ở phân khúc hạng B và hạng C.
Do vậy, mô hình căn hộ dịch vụ tại khu vực nội thành, nơi các ngõ nhỏ, phố nhỏ không còn sức hút như 3-4 năm trước.
Vì một lượng căn hộ để bán đã được bán ra rồi thì là cho các nhà đầu tư họ mua để cho thuê.
Và các dự án ở các cái phân khúc căn hộ hạng A, hạng B, nơi mà các cái điều kiện về ví dụ như là tiện ích rất là đầy đủ.
Chính vì lý do thế mà chúng ta nhận thấy căn hộ dịch vụ hạng C hiện nay liên tục.
Trong cái tình trạng là công suất cũng như giá thuê đều sụt giảm.
Thu hút FDI của Hà Nội rất thuận lợi, đây là điều kiện tốt cho căn hộ dịch vụ.
Nhưng trong thời gian qua, lượng khách nước ngoài mặc dù làm việc sinh sống tại Hà Nội nhưng lại lựa chọn căn hộ khách sạn.
Bên cạnh đó, việc người nước ngoài mua nhà thuận lợi hơn cũng khiến cho một bộ phận người nước ngoài.
Phần lớn là đến từ Hàn Quốc, đã quyết định đầu tư mua căn hộ thay vì đi thuê căn hộ dịch vụ. Thưa quý vị.